Lần đầu tiên tại Đà Nẵng, một loại ma túy mới có tên là Crispy Fruit được ngụy trang dưới dạng bột hoặc nước uống trái cây.
Vừa được công an quận Hải Châu phát hiện, bắt giữ hai đối tượng trong đường dây chuyên cung cấp loại ma túy này.
Đây là Dương Thị Thanh Phương, 28 tuổi, trú tại phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, đối tượng cầm đầu đường dây chuyên cung cấp ma túy nước nho cho giới trẻ trên địa bàn toàn thành phố.
Giúp sức cho Phương còn có Mai Gia Thái Bình, trú tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triểu.
Phương thường xuyên lên mạng livestream quay video giới thiệu loại nước nho này trong các hội nhóm kín nhằm thu hút giới ăn chơi.
Khi có khách yêu cầu, Phương sẽ nhờ Bình đến lấy và đem đi ra tận nơi. Trước đây cũng có một số loại ma túy dưới dạng là nước dâu, nước cam, nước xoài, nhưng mà qua giám định thì các loại ma túy, những loại này thì nó không phải là ma túy.
Phát hiện cái loại nước nho này xuất hiện trên thị trường Đà Nẵng thì đội đã tiến hành biện pháp nghiệp vụ để xác định trong gói nước nho này có chứa thành phần ma túy và đã tiến hành bắt để xử lý theo quy định pháp luật.
Với tuyên bố không dễ gì bị công an phát hiện, Phương không chỉ bán mà còn chỉ cách sử dụng và cả cách để qua mặt lực lượng chức năng.
Mỗi gói bột được Phương giao bán với giá từ 2.800.000 đồng đến 3 triệu đồng.
Cách thức sử dụng là pha một gói với một lon nước giải khát bất kỳ sẽ đủ cho 2 đến 3 người sử dụng. Chúng bỏ.

Dưới dạng là ba cái loại ma túy kết hợp lại. Đây là cái thủ đoạn rất mới của bọn tội phạm buôn bán trái phép chất ma túy.
Biết rõ nước nho là ma túy nhưng các đối tượng vẫn công khai mua bán trên mạng xã hội.
Một bộ phận giới trẻ xem đây như một loại thần dược đem lại cảm giác khoái cảm mà không sợ vi phạm pháp luật.
Hiện Công an thành phố Đà Nẵng và Bộ Công an đang vào cuộc để kịp thời chỉ đạo, tiếp tục đấu tranh ngăn chặn, không cho loại ma túy nguy hiểm này phát triển.